Như trời đổ mưa. Nhạc cụ là một tác phẩm hoàn thiện, hoàn mỹ. Hoàn thiện mới cho ra đời âm thanh chuẩn và hay. Hoàn mỹ mới cho con mắt người đời sự ngưỡng mộ.
Với các tang bằng gỗ chắc, mặt bằng gỗ vông, người thợ đã có sự kết hợp chuẩn mực nhất để cùng với dây đàn cho ra đời loại nhạc cụ đạt tiêu chuẩn của người sử dụng.
Hơn thế nữa, trên cây đàn phải được trang trí phù hợp, không chỉ về mặt tạo hình mà còn phải phù hợp với hoàn cảnh biểu diễn của nhạc công.
Nghề làm đàn có lắm công phu, bởi kích cỡ là một phần, còn phần nữa là sự kết hợp, cộng hưởng để tạo nên âm thanh chuẩn mực.
Người nhạc công có giỏi mấy thì cũng không thể biểu diễn thành công với một nhạc cụ kém.
Người nghệ sĩ có thành công lớn hay không có một phần quan trọng ở nhạc cụ trên tay họ.
Từ xa xưa, làng Đào Xá được biết đến là vùng quê giàu bản sắc văn hóa.
Bởi nơi đây là cái nôi của nghề làm đàn, là làng duy nhất có nghề làm nhạc cụ, được ví như một bảo tàng sống về loại sản phẩm đặc biệt này.
Cách đây gần 200 năm trước, cụ Đào Xuân Lan đã mang nghề làm đàn truyền thụ cho con cháu và sau này trở thành nghề truyền thống của làng.
Vào những năm đầu của thế kỷ 20, người của làng mưu sinh chủ yếu bằng nghề này.
Trước kia là cũng không thích.
Nghề này lắm đâu, nó đúng như thế.
Sau khi đi công tác thoát ly rồi đi thanh niên xung phong về.
Thì ông cụ thân sinh cho tôi thì mới bảo thôi bây giờ thì tức là ông cụ tôi cũng yếu rồi thì anh ở lại tôi truyền cho cái nghề.
Thì tức là lúc bây giờ thì ở lại học nghề của cụ được hơn năm thì là cụ ra đi.
Nói chung theo đuổi được cái nghề đàn này, người cơ bản, cái căn bản nhất là phải yêu nghề, phải yêu nghề.
Quý nghề.
Phải biết được cái giá trị của nghề.
Và mình yêu nghề.
Và đồng thời tức là phải có tính chất kiên trì.
Và chính vì cái kiên trì đó cho nên mới có, vì cái nghề đòi hỏi tính là rất là nhẹ nhàng thôi nhưng mà tỉ mỉ.
Và phải có con mắt kỹ mỹ thuật.
Nói chung đòi tương đối khắt khe.
Trải qua bao thăng trầm của lịch sử.
Nghề làm đàn của Đào Xá cũng giúp người dân nơi đây.
Thoát cảnh đói nghèo.
Sản phẩm do các nghệ nhân trong làng làm ra nức tiếng gần xa.
Tuy nhiên, từ sau năm
Khi nước ta rơi vào thời kỳ khủng hoảng kinh tế kéo dài.
Nghề làm đàn ở Đào Xá cũng theo đó mà suy sụp.
Những nghệ nhân làm đàn ở làng bỏ nghề đi làm thợ xây, thợ mộc.
Phải tới đầu những năm 90 của thế kỷ 20.
Nhờ chính sách đẩy mạnh khôi phục văn hóa truyền thống của Đảng.
Nghề làm đàn ở Đào Xá dần có những bước chuyển mình.
Nếu như ở khâu trình diễn là cao trào của cảm xúc.
Thăng hoa của trao tặng và đón nhận.
Thì có lẽ những nguyên liệu vô tri đây.
Tiếng đục đẽo thô ráp này.
Chính là sự khởi nguyên.
Từ những nguyên liệu vật chất bình thường.
Với bàn tay khéo léo và óc sáng tạo.
Những người thợ thủ công đã tạo ra nguồn âm thanh vô tận.
Cho ra đời những sản phẩm tinh thần quý báu.
Cho cuộc sống con người thêm phong phú và cao đẹp hơn.
Hiện nay trong làng có khoảng trên dưới chục hộ gia đình làm nghề sản xuất đàn.
Tuy nhiên, nổi tiếng hơn cả là cha con ông Đào Soạn.
Ông Soạn là người có công lớn trong việc khôi phục và duy trì nghề tổ suốt mấy chục năm qua.
Từ những chiếc đàn bầu, đàn tranh, đàn thập lục, đàn tứ, đàn xến.
Cho tới các cây đàn đáy, đàn nguyệt, đàn hồ.
Tất cả đều do tay nghệ nhân tuổi ngoại thất tuần này làm ra.
Với tất cả tâm huyết và tình yêu nghề của mình.
Ở đây tất cả các loại nhạc cụ về dân tộc.
Ví dụ như là đàn tam, đàn tứ, rồi đàn nguyệt, đàn tranh hoặc là đàn bầu.
Tất cả các loại đó đều phải là dùng đến gỗ ngô đồng. Mặt của nó thì là gỗ ngô đồng.
Cái gỗ đồng này thực ra nói thì nó hơi khó.
Là bởi vì là tất cả các nhà lò gỗ không thể có cái gỗ này được.
Mà bởi vì là họ không dùng được, mà cái gỗ này chỉ có dành riêng.
Có giới nhạc cụ sản xuất là dùng thôi, chứ còn các người khác họ không dùng.
Thế cho nên là khi mà chúng tôi sản xuất này cũng hơi cầu kỳ, hơi khó khăn.
Tức là phải đến tận cửa rừng, phải tìm được cái loại gỗ đó.
Nghề làm nhạc cụ truyền thống cũng lắm công phu.
Để ra được một cây đàn như ý, phải trải qua nhiều công đoạn.
Cùng với sự tỉ mẩn, tài hoa của bàn tay người thợ.
Nguyên vật liệu chủ yếu để làm đàn là gỗ trắc và gỗ vông.
Từ khâu chọn gỗ, ra gỗ, phơi gỗ cho đến công đoạn chắp, ghép.
Bịt da chăn, đánh bóng, trau chuốt, khảm trai và hoàn thiện.
Tất cả đều được phải làm theo phương pháp thủ công, đúng với kỹ thuật của ngày xưa để lại.
Đó cũng chính là nét độc đáo của làng nghề này.
Nếu muốn sản xuất được những cây đàn chuẩn, cây đàn tốt, thực ra mà nói thì bản thân tức là.
Khi mua gỗ về là phải tương đối là phải phơi thật khô kiệt.
Và thông thường gỗ là để 2-3 năm sau mới đi vào sản xuất chứ không sản xuất ngay những hàng kỹ, hàng tiêu chuẩn đấy.
Còn hàng bình thường thì ấy rồi, thế nhưng mà hàng chuẩn thì là phơi gỗ như thế để cho tránh.
Sự cong vênh, tránh sự nứt nẻ, phơi thật kiệt.
Và đồng thời khô như thế thì nó được tiếng, tức là âm thanh của nó đạt yêu cầu.
Muốn làm nghề đàn, người thợ phải thạo hay ít ra phải biết nghề mộc.
Bởi vì muốn làm một sản phẩm đạt chuẩn thì không chỉ cần khéo tay mà còn cần phải nhìn cho đẹp, nghe cho hay và rõ.
Đối với những người làm đàn ở đây thì việc chọn gỗ, phơi gỗ cho đến những công đoạn như chắp, ghép.
Hoàn thiện đều phải được làm thủ công.
Sản phẩm của làng Đào Xá khá đa dạng, từ cây tỳ bà, đàn đáy, đàn nguyệt, đàn tam thập lục, đến những cây nhị, cây hồ, cây líu.
Và không thể không kể đến đàn bầu, loại nhạc cụ một dây không chỉ người Việt yêu thích mà còn đi vào sử sách, thi ca và lịch sử dân tộc.
Tiếng đàn bầu của ta, cung thanh là tiếng mẹ.
Cung trầm là giọng cha.
Ngân nga em vẫn hát.
Tích tịch tình tình trang.
Tích tịch, tình tình tang.
Trong dàn nhạc cụ dân tộc Việt Nam, có nhiều nhạc cụ được chế tác tạo nét đặc trưng của từng địa phương, từng vùng miền.
Tuy nhiên, cũng có những nhạc cụ được du nhập từ ngoại quốc vào Việt Nam.
Và được người thợ chế tạo nhạc cụ chọn lọc, thay đổi để nhạc cụ đó phù hợp với văn hóa, phong tục và nhu cầu của người Việt.
Nghệ nhân Đào Soạn đang thực hiện khâu hoàn thiện những bước cuối cùng của việc chế tạo một cây đàn tranh.
Khoảng từ thế kỷ 11, đàn tranh gốc từ Trung Quốc được du nhập vào Việt Nam.
Thời Lý Trần, đàn tranh chỉ có 15 giây nên gọi là thập ngũ huyền cầm.
Đến thời nhà Nguyễn, đàn tranh được chỉnh có 16 dây, được gọi là thập lục huyền cầm.
Qua nhiều thế kỷ, đàn tranh đã được Việt hóa, tạo ra một phong cách đặc thù trong thủ pháp, ngón đàn, tay nhấn nhá, dần biến nó thành một loại nhạc cụ mang màu sắc dân tộc, phù hợp với người Việt.
Đến nay, đàn tranh có hai loại phổ biến là loại 17 dây và 19 dây.
Giờ đây đã có máy móc thiết bị, nhưng những khâu lắp ráp quan trọng vẫn phải dựa vào bàn tay của những người thợ.
Người làm mộc thì tay mực, tay thước là quan trọng, còn người làm đàn thì cái tai còn phải thính.
Cái tay làm sao cho khéo để được cái đẹp, còn cái tai phải làm sao cho thính để thẩm âm cho chuẩn.
Làm nghề này có cách phiêu của nó.
Khi phôi thai, đục đẽo, vẽ, chạm khắc lên hình hài, được cái đẹp đã tâm đắc.
Khi so dây đánh thử lại được hay thì không gì vui sướng bằng.
Với một người mà muốn học cái nghề này phải có rất là nhiều cái, phải có kiên trì là một, chịu khó là hai.
Vì cái nghề này nó rất tỉ mỉ, ngồi suốt ngày, nếu như ai không có cái tính kiên trì thì không thể học nổi.
Học nghề thì mới bước đầu vào làm thì làm cây đàn cảm thấy nó rất bỡ ngỡ.
Đấy, làm có khi hì hục cả từ sáng đến trưa chỉ được một tí, nó bào đi bào lại nó cũng chẳng hạn muốn bào thẳng nhưng mà mình không quen bao giờ thì bào nó trở thành mặt nghiêng.
Nó không được thẳng theo ý mình.
Dần dần mỗi ngày mỗi dần nó nâng dần lên, rồi mình là làm nó đạt theo tiêu chuẩn của ý mình đã đề ra.
Làm đàn thì những người thợ phải biết chơi đàn, sử dụng thành thạo các loại nhạc cụ như những người nghệ sĩ.
Thế nhưng điều này lại hoàn toàn không phải.
Từ xa xưa, những người làm nghề chỉ biết dựa vào kiến thức của cha ông truyền lại để làm ra những loại đàn mang những âm sắc khác nhau.
Để xác định xem làm đàn mang âm sắc nào thì dựa vào kinh nghiệm, tìm loại vật liệu làm cho phù hợp, không hề có một công thức hay sách vở nào để dựa vào.

Đạt được chất lượng thì cái thứ nhất là cái âm thanh là phải chuẩn.
Phần thứ hai nữa là về tức là dáng dấp.
Tức là nhất thanh nhì sắc.
Thanh phải đạt yêu cầu, đứng hàng đầu. Xong còn cái sắc tức là cái hình dáng, cái kiểu cách này khác đẹp là đứng vị trí thứ hai.
Khi mà vào cái.
Khuôn của cây đàn ấy, thì muốn cho đạt được yêu cầu của âm thanh thì mình vào cái khuôn, vào cái thùng nó phải sát bén, nó chắc.
Nó có chắc thì tiếng đàn mới hay được, bởi vì nếu như không, ví dụ ta nói đơn giản, ví dụ một cái vại hoặc cái cốc chẳng hạn, nếu mà nó bị vện thì mình khi mình gõ vào cái tiếng nó không thể trong được.
Đối với những người dân trong làng, nghề làm đàn không chỉ là chiếc cần câu cơm mà còn là một nét văn hóa truyền thống của cha ông.
Nhiều người trẻ tuổi trong làng dù cũng yêu thích nghề sản xuất nhạc cụ, nhưng không phải ai cũng đủ kiên nhẫn theo nghề vì tính phức tạp và sự gò bó của nó.
Với họ, hành trình duy trì lửa nghề qua các thế hệ vẫn còn là con đường gian nan.
Việc khôi phục sự thịnh vượng của làng nghề làm đàn đào xá.
Đối với họ vẫn là một ước mơ mà muốn hiện thực hóa sẽ cần rất nhiều nỗ lực.

Người ta thì không bao giờ khách hàng người ta đến với mình cả. Cái nghề đàn này thì thật ra mà nói nó là cái mang cái tính chất về bản sắc văn hóa của Việt Nam.
đối với họ vẫn là một ước mơ mà muốn hiện thực hóa sẽ cần rất nhiều nỗ lực
đối với họ vẫn là một ước mơ mà muốn hiện thực hóa sẽ cần rất nhiều nỗ lực
Và qua chính những thăng trầm đó mới thấy lòng yêu nghề của những người con quê hương Đảo Xá.
Dẫu không rành về nhạc lý, cũng chẳng uyên thâm về trường độ và cao độ.
Nhưng cái tư duy của người làm đàn nông dân lại dồn cả vào hai bàn tay tài hoa và đôi tai tinh nhạy.
Đàn sản xuất theo kinh nghiệm của người thợ và sự thăng hoa đặc biệt của tâm hồn người sáng tạo.
Những cây đàn mang hồn cốt của dân tộc.
Đã trở thành tâm huyết của người làng Đào Xá.
Và họ đang ngày đêm bên những cây cưa, thớ gỗ để góp phần tạo nên thương hiệu đàn đào giá.